Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 12 tháng 12, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân đã tới Hà Nội.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam theo lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Đón Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Có Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đại diện nhiều bộ ban ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Diễn ra vào thời điểm kỷ niệm 15 năm Việt Nam và Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ giữa hai đảng, hai nước, khẳng định sự coi trọng, ưu tiên hàng đầu của cả hai nước.
Đối với việc củng cố quan hệ Việt Nam Trung Quốc phát triển vững chắc, ổn định, bền vững vì lợi ích của cả hai nước.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có các cuộc hội đàm, hội kiến với các đồng chí lãnh đạo cao nhất của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Trong đó, hai bên sẽ điểm lại những kết quả hợp tác đạt được trong thời gian qua.
Trên cơ sở lợi thế, tiềm năng, nhu cầu và nền tảng quan hệ song phương hiện có.
Hai bên sẽ đề ra những phương hướng nhiệm vụ nhằm củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc trong thời gian tới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Đây là sự kiện chính trị đối ngoại đặc biệt có ý nghĩa quan trọng trong quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Chính vì vậy, việc bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn chuyến thăm Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã được lực lượng công an triển khai toàn diện, quyết liệt với quyết tâm chính trị.